Thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Ba Chẽ, Quảng Ninh.
Mới đây, trung tâm đã tiếp nhận và điều trị cho một trường hợp bé trai 4 tháng tuổi.
Nhập viện trong tình trạng hai má bị loét trợt, nề đỏ, chảy dịch do gia đình tự chữa viêm da tại nhà.
Người nhà bệnh nhi cho biết khi đưa con nhập viện từ nhiều ngày trước.
Trẻ xuất hiện nổi mẩn đỏ, ngứa vùng mặt.
Cách đây một tuần, người nhà có dùng thuốc nam đắp lên hai má của trẻ.
Sau khi đắp thuốc nam, má trẻ xuất hiện loét trợt, phù nề, chảy nước, trẻ khó chịu và quấy khóc.
Sau khi nhập viện, bé trai được điều trị tích cực và theo dõi.
Sau 3 ngày, các vết loét trợt, phù nề giảm mạnh, không còn chảy nước, hai má trẻ hồi phục nhanh.
Dù đã có rất nhiều cảnh báo về tác hại của việc tự điều trị bằng phương pháp dân gian truyền miệng.
Thế nhưng, các bệnh viện vẫn tiếp nhận không ít các trường hợp nhập viện điều trị do nhiễm trùng vết thương.
Mà nguyên nhân là tự đắp thuốc tại nhà.
Đáng ngại hơn khi tình trạng tự chữa bệnh tại nhà dẫn tới hậu quả phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Không chỉ xảy ra ở người lớn mà không ít trẻ em đã phải gánh chịu hậu quả thương tâm.
Trước đó, một bệnh nhi 8 tuổi ở huyện Quỳ Hợp, Nghệ An bị bỏng điện 1% độ 4 gây tổn thương bỏng mô cái và ngón 4 bàn tay phải.
Sau khi con bị bỏng điện, gia đình đã tự ý đắp thuốc tại nhà nên trẻ bị nhiễm trùng nặng, ngón tay lộ xương.
Dẫn tới việc điều trị rất khó khăn, sẽ để lại hậu quả đáng tiếc cho trẻ.
Theo các chuyên gia, đắp lá cây hay là các loại thuốc điều trị theo kinh nghiệm dân gian mà chưa được kiểm chứng.
Và không đảm bảo vệ sinh vào vết thương, vết bỏng là việc rất nguy hiểm, có thể khiến tổn thương nặng thêm.
Viêm nhiễm lan rộng hơn hoặc từ không nhiễm trùng thành nhiễm trùng.
Nếu không được điều trị kịp thời có thể dẫn đến nhiễm trùng huyết, gây ra các biến chứng như là viêm mủ màng tim.
Màng não, viêm mủ màng phổi, áp xe phổi, viêm xương tủy xương, thậm chí là tử vong hoặc để lại những di chứng suốt đời cho trẻ.
Qua đây, các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên tự chữa bệnh cho con hay là người thân bằng cách đắp các loại lá lên mặt.
Đặc biệt là trẻ nhỏ, tự đắp lá cây chữa trị tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ có thể gây phù nề, bội nhiễm, thậm chí là hoại tử da.
Khi có những biểu hiện bệnh lý, người dân cần đến cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.